Chương trình phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về các báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo năm 2019.
Theo đánh giá của chính phủ trong báo cáo, từ đầu năm đến nay, mặc dù số lượng đơn thư các loại giảm 7%, nhưng số vụ việc tố cáo tăng 6%.
Số đoàn khiếu kiện đông người giảm 0,6%, nhưng số lượt công dân đến cơ quan nhà nước khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh tăng 4,9%.
So với cùng kỳ năm 2018, tình hình khiếu nại, tố cáo của công dân trong năm 2019 vẫn diễn biến phức tạp.
Tại sao cái đúng bây giờ, cái mà giải quyết đúng thì lại là giảm đi, còn cái mà giải quyết mà đơn thư tố cáo sai thì tăng lên.
Thì tại sao tăng lên? Thì báo cáo có vậy chăng?
Thì tôi cho rằng là cái việc.
Liên quan cái việc là cái việc mà đơn thư lòng vòng, tôi cho đơn thư lòng vòng. Cho nên cứ để trên, trên đẩy về, cuối cùng báo cáo chí sự việc này nó chỉ thế thôi.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu phản ánh vẫn còn tình trạng né tránh, đùn đẩy trách nhiệm, thiếu quyết tâm trong việc tiếp công dân, đối thoại với dân, xem xét, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Có những vụ việc giải quyết không đúng chính sách pháp luật, ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Tiếp công dân nó gắn với giải quyết khiếu nại tố cáo.
Theo quy định thì ủy ban với chủ tịch ủy ban là như thế nào, còn các trưởng ngành thì mỗi ngành, mỗi người đứng đầu thủ trưởng các cơ quan khác trong quy định của luật thì ít nhất phải một tháng một lần.
Nhưng mà qua số liệu chúng tôi cho biết, cho thấy là kiểm tra thì có những tỉnh, có một tỉnh trong phía Nam là có 32 sở và một cục thuế của cái tỉnh đó.
Trong 5 năm liền là không có tiếp công dân một ngày nào cả.
Đấy, thì chúng tôi thấy là cái đấy là không được.
Nếu không có cái hình thức kỷ luật nào thì cái tình trạng này vẫn tiếp diễn.
5 năm liền không tiếp dân một ngày nào.
Một số ý kiến cho rằng vừa qua đã xuất hiện một số nguyên nhân mới làm phát sinh khiếu nại, tố cáo liên quan đến việc thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai, tài nguyên, môi trường, hành vi vi phạm pháp luật về môi trường của doanh nghiệp tại một số khu công nghiệp gây thiệt hại nghiêm trọng về môi trường, tài sản, sức khỏe, tính mạng của người dân, dẫn đến tình trạng người dân bức xúc phản ứng.
Vì vậy, đề nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, đặc biệt là các lĩnh vực nêu trên, kiên quyết hơn trong việc xem xét, xử lý trách nhiệm của người đứng đầu, cán bộ, công chức để xảy ra sai phạm.